Kỷ niệm 30 năm ngày Hội Quốc phòng toàn dân, 75 năm ngày thành lập Quân đội Nhân dân.
Ngày hôm nay, Đại tướng Ngô Xuân Lịch, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng.
Dẫn đầu đoàn cán bộ lãnh đạo Quân ủy Trung ương, Bộ Quốc phòng hành quân về nguồn.
Dân hương tưởng niệm Chủ tịch Hồ Chí Minh và dự Ngày hội Văn hóa Quân dân.
Tại khu di tích lịch sử quốc gia đặc biệt an toàn khu Định Hóa, Thái Nguyên.
Tại ngày hội, đồng chí Ngô Xuân Lịch đã đánh trống khai mạc Ngày hội Văn hóa quân dân.
Được tổ chức với nhiều hoạt động phong phú nhằm tuyên truyền, giáo dục sâu rộng đến toàn quân.
Và toàn thể nhân dân về bản chất truyền thống cách mạng, lòng yêu nước, tự hào dân tộc.
Các giá trị lịch sử căn cứ cách mạng của ATK Việt Bắc, qua đó cổ vũ động viên tuổi trẻ cả nước.
Cùng toàn Đảng, toàn dân, toàn quân chăm lo, củng cố vững chắc quốc phòng an ninh.
giữ vững ổn định chính trị, trật tự an toàn xã hội.
Tại ngày hội, đồng chí Ngô Xuân Lịch cùng đoàn công tác đã tới thăm hội trại trưng bày.
Giới thiệu các sản phẩm cải tiến mô hình học cụ, trang bị kỹ thuật, sản phẩm tăng gia sản xuất.
Và tặng 75 xuất quà cho gia đình chính sách ở địa phương.
Trước đó, chiều ngày 13 tháng 12, đồng chí Bộ trưởng Bộ Quốc phòng Ngô Xuân Lịch đã đến thăm.
Và làm việc với Bộ Tư lệnh Quân khu 1 và lãnh đạo tỉnh ủy Thái Nguyên.